Mức là 26 đến 29 độ. Một số nơi thuộc khu vực Tây Bắc có thể đạt ở mức là 30 đến 33 độ. Tại miền Trung, thời tiết trên toàn khu vực phổ biến là ít mưa, ngày có nắng.
Nên nhiệt độ lại tiếp tục tăng nhẹ, trưa chiều sẽ không quá mức là 32 độ.
Một số nơi thuộc vùng núi phía Tây thì sẽ có mức nhiệt trên ngưỡng 33 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới.
Thời tiết tại đây ổn định, chỉ có mưa vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên là 29 ba mươi hai độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi trên 34 độ tại khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Thưa quý vị, theo dự báo, xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục tăng.
Độ mặn cao nhất tại các trạm từ ngày 11 đến ngày 20 tháng 2 của năm 2023.
Phổ biến ở mức tương đương độ mặn cao nhất của tháng 2 năm 2022.
Các địa phương cần tranh thủ tích trữ nước ngọt khi chiều thấp.
Để phục vụ nông nghiệp và dân sinh.
Xâm nhập mặn vùng đồng bằng sông Cửu Long mùa khô của năm 2022.
Tương đương với trung bình nhiều năm.
Các đợt xâm nhập mặn có xu hướng gia tăng bắt đầu.
Ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp dân sinh tập trung trong tháng 2 và tháng 3 của năm 2000.
Cụ thể là từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 2 và từ 18 tháng 2 đến ngày 25 tháng 3.
Chuyển sang thời tiết trên biển, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Phổ biến không mưa, gió đông đến đông nam ở mức cấp 3, cấp 4.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa vài nơi với gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Sẽ không vượt qua mức là 31 độ.
Thời tiết tại khu vực Hà Nội, nhiều mây, đêm và sáng có mưa, mưa nhỏ và sương mù.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng nhẹ, gió nhẹ, đêm và sáng trời lạnh, nhiệt độ từ 20 đến 28 độ.